Tại tỉnh Quảng Trị chưa bao giờ xảy ra lũ trồng lũ liên tiếp và kéo dài như những ngày vừa qua.
Cây trồng, vật nuôi của người dân bị thiệt hại nặng nề.
Vấn đề đáng quan tâm là vụ đông xuân sắp tới thì người dân chưa biết xoay sở thế nào để có thể sản xuất trở lại được.
Người dân ở xã Triệu Nguyên, huyện Đắk Rông chưa bao giờ chứng kiến cơn lũ lịch sử như vừa qua.
Trong vòng 9 ngày mà có tới 5 đợt lũ, nước lũ đã làm nhiều nhà cửa và ruộng đồng ngập chìm trong biển nước. Cơn lũ vừa rồi thì bắp là 4 sào, là nói chung là.
Trên địa bàn xã Triệu Nguyên nói riêng, huyện Đắk Rông nói chung, diện tích hoa màu gần như mất trắng.
Riêng gia súc gia cầm đã bị lũ quét làm trôi gần hết, nhiều trang trại gần như tan hoang.
trong vòng chín ngày mà có tới năm đợt lũ nước lũ đã làm nhiều nhà cửa và ruộng đông ngập chìm trong biển nước

Hiện nay người dân vùng lũ tỉnh Quảng Trị cần nhất là giống cây trồng và vật nuôi.
Mong muốn các cơ quan ban ngành tỉnh Quảng Trị và các bộ ngành trung ương nghiên cứu để hỗ trợ người dân có điều kiện tái sản xuất sau những cơn lũ lịch sử này.